Khi vào trải nghiệm thì em nhớ lưu ý cho anh những cái kỹ năng để mình giảm thiểu cái chấn thương nhất.
Khi chó lao vào cắn đứng thì em sẽ che tay che cổ, vì theo bản năng nó sẽ cắn vào cổ và cắn vào gáy.
Ta che cổ và tất cả hai bàn tay em phải nắm chặt. Đấy, tránh cắn dập lát hai bàn tay của mình và đứng nguyên.
Còn khi em chạy mà bị ngã thì cái đầu tiên là em phải nằm úp xuống và che tay che gáy, hai tay che gáy, nắm đấm che gáy.
Thì cái độ sát thương của chó cắn nó sẽ giảm đi rất nhiều.
Chúng ta vào trải nghiệm. Thử vào, thử vào, tối thử vào kích kích.
Em vào gần đây, không việc gì đâu.
Kiều Anh đã chính thức bước vào tình huống trải nghiệm bị chó dữ tấn công.
Kiều Anh đã áp dụng rất chính xác kỹ năng đã được các chuyên gia hướng dẫn.
Tuy nhiên, chú chó Rottweiler vẫn hung hăng tấn công do nghe thấy nạn nhân kêu cứu.
đau rồi à
Hoảng loạn tại vì em chưa bao giờ bị cái gì đó tấn công mạnh như thế, nhanh như thế.
Đau lắm ạ, không chịu nổi.
Em đứng đúng như anh hướng dẫn.
Khi chó lao vào cắn đứng thì em sẽ che tay che cổ.
Vì theo bản năng nó sẽ cắn vào cổ và cắn vào gáy.
Ta che cổ và tất cả hai bàn tay em phải nắm chặt.
Đấy, tránh cắn dập lát hai bàn tay của mình.
Và đứng nguyên.
Mặc dù khá.
mặc dù khá sợ hãi
Sau lần bị chó dữ tấn công đầu tiên.
Nhưng Kiều Anh vẫn đồng ý tiếp tục tham gia trải nghiệm thêm một lần nữa.
Lần trải nghiệm này, Kiều Anh đã áp dụng kỹ năng đứng im.
Và giơ một tay che chắn phần cổ.
Cô gái trẻ Kiều Anh đã áp dụng chính xác những kỹ năng được hướng dẫn.
Để có thể ứng phó với tình huống bị chó dữ tấn công.
Lúc đầu lúc em chưa hiểu rõ kỹ năng thì em cũng rất là sợ.
Nhưng mà sau khi mà em thực hiện đúng các động tác.
Thì chú chó cũng đã dừng lại.
Và em thấy bình tĩnh hơn.
Như kiểu rọ mõm với cả dây xích.
Thì tốt nhất là mình không nên tiếp xúc.
Kỹ năng đầu tiên là nắm chặt hai bàn tay.
Để tránh bị chó kích động và cắn nát.
Giơ tay lên che cổ và đứng nguyên tại chỗ.
Nếu chạy và bị ngã.
Hãy nằm úp xuống.
Nắm chặt tay che gáy và nằm im.
Để làm giảm hứng thú khiến chó bỏ đi.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Các huấn luyện viên của Trung tâm huấn luyện chó nghiệp vụ PDS.
Sẽ hướng dẫn những kỹ năng giải cứu người bị chó cắn ra sao.
Cùng với đó.
Chàng trai Mạnh Trường sẽ ứng phó thế nào?
Với chú chó Rottweiler hung dữ.
Khi không mang mũ bảo hiểm.
Cũng như có thêm những hành động khiêu khích chú chó.
Mời quý vị khán giả theo dõi ở phần.
2 của kỹ năng xử lý khi bị chó dữ tấn công.